Tiếp tục thông tin về tuần lễ Ngày thơ Việt Nam năm 2015.
Sáng nay, Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 đã khai mạc tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Ngày thơ Việt Nam năm nay được tổ chức trên cả nước.
Đúng vào dịp kỷ niệm 70 năm bài thơ Nguyên Tiêu bất hủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh ra đời.
Với chủ đề Nhà văn Việt Nam đồng hành cùng đất nước.
Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 hướng tới việc đồng hành với những vấn đề sống còn của dân tộc.
Của nhân dân với người lao động sáng tạo trên tất cả các lĩnh vực của đời sống.
Nhất là những con người đang đứng ở đầu sóng ngọn gió, bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ.
Đó cũng chính là những nhân vật trung tâm của văn học thời kỳ đổi mới.
Là cảm hứng không bao giờ vơi cạn của nhà thơ cũng như người lao động văn học trên cả nước.
Biểu tượng chính của Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 được ban tổ chức chọn là cánh buồm thơ.
Năm 2018 cũng là năm đầu tiên Hội Nhà văn Hà Nội và Hội Nhà văn Việt Nam.
Phối hợp tổ chức hai sân thơ, sân thơ truyền thống và sân thơ trẻ.
Các hoạt động trên là bước chuẩn bị quan trọng để tiến tới việc đưa Ngày thơ Việt Nam.
Dần trở thành ngày văn học Việt Nam, góp phần tôn vinh thơ, văn xuôi, lý luận phê bình.
Và sự tiếp cận của công chúng với văn chương.
Những gì mà chúng ta làm được trong 15 năm qua cho phép chúng ta đã nghĩ tới một ngày.
Ngày văn học. Và đúng năm nay chúng tôi đã làm Ngày thơ Việt Nam theo cái nghĩa ngày văn học.
Cách đây 3 ngày, chúng tôi đã tổ chức.
Thành công của hội thảo đổi mới thơ Việt Nam.
Thơ và những vấn đề thơ đương đại Việt Nam. Tiếp đó là cuộc hội thảo về tiểu thuyết và đổi mới tư duy tiểu thuyết rất thành công.
Và cái ngày hôm qua là ngày hội thảo về thơ ca của các câu lạc bộ thơ trên toàn quốc.
Đến hôm nay là ngày chính thức khai mạc Ngày thơ Việt Nam.
Ngày thơ Việt Nam là nơi gặp gỡ.
Giao lưu của những người yêu thơ thuộc nhiều thế hệ trên khắp cả nước.
Thơ thì mình cũng rất yêu và đến đây thì có một cái không gian để cho thế hệ trẻ của chúng mình có.
Có thể học hỏi thêm được các thế hệ trước và cảm thấy là thơ ở trong này rất phong phú.
Ngày thơ Việt Nam là hoạt động hấp dẫn nhân dịp đầu xuân năm mới và đã trở thành một nét đẹp trong đời sống văn hóa của người Việt.